Những năm qua, việc thực hiện chương trình vốn vay từ Quỹ quốc gia giải quyết việc làm trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Đã và đang đóng vai trò hỗ trợ trong việc giải quyết nhu cầu việc làm cho người lao động tại địa phương.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế, giúp nhiều người có thu nhập ổn định, cải thiện đời sống.
Tuy nhiên thực tế, nguồn vốn vẫn chưa đáp ứng được hết nhu cầu của người lao động.
Ông Nguyễn Văn Hằng, chú xóm Thuận Đức, xã Minh Đức, thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Là một trong số ít người được hưởng lợi từ nguồn vốn quỹ quốc gia về việc làm.
Được vay 50 triệu, ông đã mua sắm một vài thiết bị nông nghiệp để thuận lợi cho công việc làm vườn cây ăn quả VietGAP của mình.
Vay từ nguồn vốn chính sách đó là tôi thấy là rất là tốt.
Vì khi người nông dân mà đã đang không có vốn lại nghèo mà vay lãi suất thấp thì là thấy là chính sách đó là rất phù hợp.
Còn ông Đỗ Văn Thơ sống tại xóm Lầy Năm, xã Minh Đức với nguồn vay từ Quỹ Quốc gia về việc làm.
Đã rất kịp thời hỗ trợ ông và gia đình trong việc phát triển đồi chè.
Ông cũng là một trong ba người được tiếp cận nguồn vốn này thông qua đoàn thanh niên xã Minh Đức.
Nói chung là cái nguồn vốn đấy thì nó đúng cũng là kịp thời cho gia đình chúng tôi thôi.
Bởi vì nó đúng là đang cái thời kỳ mà cái cây chè đang được thu hoạch rộ.
Thì tức là chúng tôi được vay cái nguồn vốn đấy mua máy móc.
Hoặc là mua máy sao sấy hoặc để phục vụ cho cây chè.
tính đến hết tháng chín năm hai nghìn mười chín
Tại thị xã Phổ Yên, dư nợ chương trình cho vay tín dụng giải quyết việc làm là trên 23 tỷ đồng.
đạt 95% kế hoạch đề ra.
Nguồn vốn từ Quỹ Quốc gia giải quyết việc làm đã giải quyết cho 578 lao động.
Chủ yếu để phát triển trồng chè, cây ăn quả, chăn nuôi.
Tuy nhiên, tại thị xã Phổ Yên có trên 126.000 người đang trong độ tuổi lao động.
Có trên 25.000 lao động bị ảnh hưởng do thu hồi đất, do quá trình thu hút đầu tư giải phóng mặt bằng.
Đây cũng là vấn đề mà tỉnh Thái Nguyên nói chung.
Cũng như nhiều địa phương trong cả nước gặp phải trong vấn đề cho vay giải quyết việc làm.
với cơ cấu nguồn vốn của giải quyết việc làm trên địa bàn tỉnh thái nguyên

Với Nghị định 74 của Chính phủ, tăng mức cho vay lên gấp đôi so với hiện tại cả người lao động và dự án.
Sẽ tạo điều kiện tốt hơn cho duy trì và mở rộng việc làm.
Tuy nhiên, nếu nguồn vốn không huy động tương ứng thì số lao động hưởng lợi sẽ giảm xuống.
Công tác giải quyết việc làm sẽ không được như kỳ vọng.
Đây cũng là bài toán cần có sự cân đối trong thời gian tới.